Giá vàng sáng nay trong nước đi xuống ngược với thế giới.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mở cửa giao dịch vàng miếng là 53,5 đến 55 triệu đồng một lượng.
Giảm 200 đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 300 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối ngày trước đó.
Riêng tập đoàn Doji tại Hà Nội giữ nguyên giá giao dịch vàng miếng là 53,95 đến 54,95 triệu đồng một lượng.
Tranh lệch giữa giá mua và bán tại SJC vẫn neo ở mức cao là 1,5 triệu đồng một lượng.
Điều này tiềm ẩn rủi ro lớn cho nhà đầu tư nếu mua vàng ở thời điểm này.